Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Vừa có công điện gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Bình Định và các bộ về triển khai các biện pháp ứng phó mưa lũ.
Nội dung công điện đề nghị theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, thông tin kịp thời.
Đến các cấp chính quyền, người dân chủ động các biện pháp phòng tránh, đảm bảo an toàn.
Cho người, tài sản và sản xuất, tập trung chỉ đạo triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn.
Cho người dân tại các khu vực có nguy cơ bị ngập lụt, chia cắt, rà soát công tác.
Chuẩn bị lương thực, thực phẩm theo phương châm 4 tại chỗ, đề phòng ngập lụt, chia cắt.
Giả soát các phương án ứng phó với tình huống lũ quét, sạt lở đất, tổ chức lực lượng.
Xung kích phòng chống thiên tai, kiểm tra khu dân cư ở ven sông, suối, hạ lưu.
Các hồ đập, vùng trũng thấp, vùng ven sông suối, ngoài bãi sông, khu vực có nguy cơ sạt lở.
Lũ quét để chủ động các biện pháp bảo đảm an toàn. Tổ chức lực lượng để canh gác tại các ngầm tràn.
Tuyến đường bị ngập lụt, chia cắt khi có lũ, sẵn sàng lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục.
Đảm bảo giao thông, chỉ đạo kiểm tra triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn đê điều, hồ đập.
Nhất là các công trình sung yếu đang thi công và các hồ chứa đã đầy nước. Công tác vận hành.
Các hồ chứa đảm bảo an toàn công trình, an toàn hạ du.